Sáng nay ngày 5 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Út, sinh năm.
1982, trú tại thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 22 tháng 4 năm 2015, Út cùng với Lê Văn Quốc Tuấn, chú cùng địa phương đang uống cà phê.
Thì phát sinh mâu thuẫn cãi nhau với bà Huỳnh Thị Kiều, mẹ ruột Tuấn.
Đến khoảng 23 h ngày 23 tháng 4 năm 2015, sau khi nhậu sau, Út nhớ lại việc bị bà Kiều chửi nên đã lấy máy cưa cầm tay loại dùng để cưa cây.
Đến nhà bà Kiều khởi động cho máy cưa hoạt động rồi xông vào tấn công khiến bà Kiều bị thương tật 69.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Út 9 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc Út bồi thường cho bà Huỳnh Thị Kiều trên 98 triệu đồng.